Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau cho biết đã sẵn sàng các phương án sơ tán người dân ứng phó với bão Tembin.
Toàn tỉnh có hàng trăm nghìn người dân thuộc diện phải sơ tán di rời nếu tâm bão đổ bộ vào Cà Mau.
Toàn tỉnh Cà Mau có hơn 4.600 tàu cá, trong đó có khoảng 2.300 tàu khai thác xa bờ.
Đến tối cùng ngày, cơ quan chức năng tỉnh đã liên lạc được tất cả tàu cá đăng ký hoạt động trên vùng biển Cà Mau.
Nhưng vẫn còn hơn 900 tàu vẫn còn hoạt động trên biển.
Số tàu nêu trên đã được cơ quan chức năng hướng dẫn vị trí phù hợp gần nhất để tránh trụ bão.
Trong trường hợp tâm bão Tem bin vào tỉnh Cà Mau với sức gió dưới cấp 10.
Thì các huyện ven biển của Cà Mau phải sơ tán khoảng 85 dân.
Trường hợp bão đổ bộ mạnh trên cấp 10 thì toàn tỉnh Cà Mau có khoảng 230.000 dân phải sơ tán di rời.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Các thành viên trong ban chỉ huy từ tỉnh, huyện đến xã phải chuẩn bị đầy đủ lương thực.
Nước uống, thuốc men, vật tư y tế để kịp thời hỗ trợ người dân.